Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Chun, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk cho biết các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể anh Phan Xuân Quyền.
Sinh năm 1993, trú tại xã Ea Chun, nạn nhân bị mất tích trong vụ chìm thuyền trên sông Krông Anna vào chiều ngày 11 tháng 1 khiến 3 người tử vong.
Theo đó, rạng sáng ngày 14 tháng 1, trong lúc đi làm ngang qua khu vực sông Krông Anna, cách hiện trường xảy ra vụ chìm thuyền khoảng 3 km.
Người dân đã phát hiện thi thể nổi trên sông nên báo cho lực lượng chức năng và xác định đây là thi thể anh Quyền.
Sau đó đưa về nhà bàn giao cho gia đình tổ chức mai táng.
Trước đó vào khoảng 17 h 20 phút ngày 11 tháng 1, một chiếc thuyền chở 21 người dân trên sông Krông Anna đi làm từ xã Hòa Tân qua xã Ea Chun.
Huyện Crong Bông thì bị chìm khiến 21 người rơi xuống nước.
May mắn 18 người bơi kịp vào bờ, còn 3 người không biết bơi bị dòng nước cuốn trôi và tử vong.
Hai nạn nhân tử vong đã được tìm thấy trước đó.
Chú ở xã Buôn Chiết, huyện Lắc.
Trong những ngày qua, Ban An toàn giao thông tỉnh Đắk Lắk và Ban An toàn giao thông huyện Crong Bông.
Cùng chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ các gia đình có nạn nhân tử vong.